Không khí lãng mạn hạnh phúc của ngày lễ tình yêu Valentine cũng chính là cơ hội để mọi người được bày tỏ tình yêu với nhau.
Đó có thể là những bạn trẻ mới yêu, những cặp vợ chồng đã nhiều năm gắn bó và cả những cặp đôi của làng thể thao Việt Nam cũng không phải ngoại lệ.
Với lịch thi đấu và tập luyện dày đặc, những tháng ngày vất vả nơi sân tập, nhưng họ vẫn cố gắng thu xếp mang đến cho người mình yêu thương một mùa Valentine thật hạnh phúc.
Là một trong những cặp đôi vàng của làng thể thao Việt Nam, huấn luyện viên Trương Minh Sang, đội tuyển quốc gia thể dục dụng cụ nam.
Và huấn luyện viên Nguyễn Thu Hà, đội tuyển quốc gia thể dục nghệ thuật nữ đã có khoảng thời gian gần 15 năm gắn bó.
Chuyện tình đẹp kéo dài hơn 10 năm, cùng cuộc hôn nhân đầm ấm gần 4 năm nay của cặp đôi vốn vẫn luôn nhận được không ít sự ngưỡng mộ của đồng nghiệp và công chúng.
Bởi không chỉ đẹp đôi, Minh Sang, Thu Hà còn nhiều lần trở thành đại diện của Việt Nam lên đường so tài tại các giải đấu lớn trong nước và khu vực.
Đem về nhiều thành tích cao, làm rạng rỡ nền thể thao nước nhà. Đơn cử có thể kể tới như Đại hội Thể thao SEA Games 2005, 2007.
Cả hai vợ chồng đều là huấn luyện viên đội tuyển quốc gia, áp lực công việc lớn, lịch thi đấu và tập luyện bận rộn.
Nhưng từ ngày quen nhau, trước khi nào anh Sang quên thể hiện tình cảm của mình gửi tới vợ trong ngày lễ tình yêu.
Có thể là những đóa hoa hồng được chuẩn bị tỉ mỉ từ nhiều hôm trước, có thể là những món quà chị Hà thích từ lâu.
Hay khi điều kiện không cho phép.
Cả gia đình chỉ kịp gặp mặt, cùng nhau ăn một bữa cơm đầy đủ, sum vầy.
Nhưng dù bằng cách nào đi chăng nữa, điều chị Hà cảm nhận và trân quý nhất vẫn là thứ tình yêu sâu sắc, thiêng liêng mà anh dành cho chị và bé Ken.
Cái lúc mà ngày xưa mà cả hai đều cùng vẫn còn trong cái thời gian mà tập luyện làm vận động viên ý.
Thì đội thể dục cụ và đội thể dục nghệ thuật thì thường xuyên là tập cùng với nhau trong một nhà tập.
Thì ngày xưa cũng chỉ là anh em chơi thân với nhau thôi.
Rất là nhiều những cái khó khăn trong cuộc sống mà vận động viên gặp phải.
Hoặc là nhiều cái trong cuộc sống mà cần những người mà tâm sự và chia sẻ.
Thì mình cũng đều coi như là chia sẻ cho anh Sang và anh Sang có những cái lời khuyên rất là tốt.
Thì mình cũng dần dần cảm thấy được là có một cái gì đó cảm mến anh Sang.
Cũng thường như mọi năm là sau khi mà đi làm về là tôi đều chuẩn bị trước.
Trước đó một ngày.
Món quà có đúc thì sẽ là bất ngờ.
Lúc là cũng nói trước cho vợ biết, ví dụ như là hôm nay thì mình cả nhà mình ra ngoài ăn.
Nhân ngày Valentine.
Mà hầu như thì năm nào thì tôi cũng đều dành cho vợ mình một cái thời gian.
Và cái ngày kỷ niệm ngày lễ tình nhân như thế để mà thứ lại là hâm nóng lại cái tình cảm của hai vợ chồng.
Đối với vợ tôi thì cái điều mà vợ tôi luôn thích là đó là luôn trẻ đẹp và xinh đẹp mà.
Tuy nhiên bên cạnh đó thì tôi luôn muốn.
Chúc cho vợ mình là có được nhiều sức khỏe và công việc của vợ sẽ ngày càng một thành công hơn.
Thuận lợi hơn, vì khi có sức khỏe thì chúng ta sẽ hoàn thành được những cái gì mà chúng ta mong muốn.
Giữa bầu không khí của ngày lễ tình yêu, khi sắc xuân vẫn ngập tràn, tổ ấm hạnh phúc.
Sum vầy của gia đình huấn luyện viên Trương Minh Sang và Nguyễn Thu Hà tựa như bức tranh đẹp.
Nhắc nhở mỗi người về ý nghĩa của tình yêu.
Nhân ngày lễ Valentine này, chúng ta cùng chúc cho gia đình anh Sang và tất cả những vận động viên, huấn luyện viên nước nhà.
Một mùa lễ tình yêu thật hạnh phúc và trọn vẹn, bởi trên tất cả, tình yêu là dành cho tất cả mọi người.